cảm xúc và chất liệu trong sáng tác chính là những câu chuyện trong quá trình tiếp xúc giải quyết công việc với nhân dân

chìa khóa tôi khóa tủ ở bên phải nhưng mà tôi lại để chìa khóa ở bên cái nóc tủ bên trái
Đóng góp thiết thực cho đất nước, cho công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân. Chào mừng kỷ niệm 92 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2022. Vào chiều ngày hôm qua 15 tháng 11, Trung tướng Nguyễn
Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã về dự ngày hội.

các anh cũng nhận tình các anh đến hiện trường

đáp lại tinh thần trách nhiệm của người trưởng công an

chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai công an xã đã tiếp nhận ba tin

đây là một những chiến dịch có ý nghĩa và nhân dân hưởng ứng rất nhiệt tình
rất là đông có những trường hợp mà nên làm rồi chờ cả ngày cả đêm

Do Bộ Công an tổ chức và đã được nhà xuất bản Hội Nhà văn in ấn và phát hành. Tuy nhiên, khi sáng.
đặc biệt nữa là trong cái khung cảnh không gian thời gian và nhiệm vụ của lực lượng công an xã
thường xuyên tuần tra vào ban đêm thì vào những cái đặc biệt thời tiết khung cảnh

Những căn nhà đơn sơ của bà con thường thì không thể chống được sương muối và gió lạnh.
Khác với mọi năm, mùa đông năm nay, nhiều gia đình ở tỉnh Cao Bằng đã có được mái nhà vững chãi, che chắn và ấm áp hơn.